Bằng sự mưu trí dũng cảm, các cán bộ chiến sĩ công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng giải cứu an toàn cho một cô gái bị một đối tượng dùng dao khống chế.
Tại một quán cà phê trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, một thanh niên lạ mặt đã đến yêu cầu quản lý cho gặp ông chủ nhưng không được nhân viên đáp ứng.
Nên đối tượng đã dùng dao kề vào cổ khống chế nữ nhân viên của quán là Hoàng Thị Ngọc Thủy, rồi đập phá hư hỏng một số tài sản và tiếp tục gây áp lực buộc mọi người phải đáp ứng yêu cầu.
Nhận được tin báo, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng đến phong tỏa hiện trường, tiếp cận đối tượng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, các cán bộ chiến sĩ đã tước hung khí, giải cứu được chị Thủy.
Bước đầu đối tượng khai là Lê Văn Công ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, là đối tượng nghiện ma túy đá và có dấu hiệu hoang tưởng.